Tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Chủ tịch nước đã họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước công bố 7 luật đã được Quốc hội khóa 14 thông qua tại kỳ họp thứ 7.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước Đào Việt Trung chủ trì cuộc họp báo.
Bảy luật vừa được Quốc hội thông qua gồm luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm, luật sở hữu trí tuệ, luật quản lý thuế, luật đầu tư công năm 2019, luật kiến trúc, luật giáo dục năm 2019, luật phòng chống tác hại của rượu bia và luật thi hành án hình sự năm 2019.
Luật phòng chống tác hại của rượu bia quy định 13 hành vi bị nghiêm cấm trong phòng chống tác hại của rượu bia.
Trong đó có một số hành vi đáng chú ý như nghiêm cấm xúi giục, kích động, lôi kéo.
luật phòng chống tắc hại của rượu bia quy định mười ba hành vi bị nghiêm cấm trong phòng chống tắc hại của rượu bia quy định mười ba hành vi bị nghiêm cấm trong phòng chống tắc hại của rượu bia quy định
luật phòng chống tắc hại của rượu bia quy định mười ba hành vi bị nghiêm cấm trong phòng chống tắc hại của rượu bia quy định